hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Với bao éo le, bất hạnh chính là nỗi trăn trở nặng lòng với những người chiến sĩ công an nhiều nhất.
Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chuyện kể của những người chiến sĩ phòng chống tội phạm mua bán người.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn trong chương trình Chuyện kể người chiến sĩ của chúng tôi.

Phúc Kiến. Thì ở đấy là một vùng nông thôn rất là hẻo lánh xa xôi. Lý nói rằng ở đấy chỉ đi hái chè hàng ngày, mà ở riêng một quả núi rất là nhiều đồi núi không.
Xác định được là đường đi như nào cả. Để có một hành trình trở về đầy quyết tâm nhưng cũng đầy may rủi của cô gái gần 10 năm bị lưu đày tại vùng đất Phúc Kiến xa xôi bên Trung Quốc.
Nhiều nỗi trăn trở đối với mỗi người chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đó là cuộc sống của nạn nhân hiện ra sao khi chuyên án 116N được xác lập.
Sau khi rà soát số bạn bè, những người quen mà chơi thân với Lý thì có được một người cung cấp rằng là.
Trong thời gian gần đây thì có nói chuyện lại được với Lý.
Tức là qua một cái số điện thoại Trung Quốc gọi về thì Lý có tâm sự lại rằng là buồn.
Và cũng đang rất là lo sợ vì đã bị lừa bán sang Trung Quốc.
Thế thì chúng tôi lại cũng phải tiếp tục nhờ những cái người bạn của Lý đấy để liên lạc với Lý.
Thì liên hệ được Lý và Lý có cung cấp thông tin rằng đang bị giam giữ ở bên tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc. Gần 10 năm, cuộc sống với Lý là chuỗi những ngày bế tắc buồn tủi bởi cảnh bị giam cầm tù ngục. Cuộc sống như bị đông.
Lý đã từng hy vọng rất nhiều, dù ngày ấy chỉ là lần làm quen chớp nhoáng, nhưng lòng đã rung động.
Dù chỉ là những lần hẹn hò đầu phố cuối đường, nhưng Lý đã tin vào người bạn đồng hành với cô.
Tin vào cuộc sống cơm áo bộn bề sẽ có người cùng đắp xây san sẻ.
Nhưng thực tế là đắng cay.